Cho bé gái, cha mẹ cháu Đan đã dần mở lòng, khai báo thêm nhiều chi tiết liên quan. Sau khi phát hiện.
Sự bất thường của con gái trong sinh hoạt để thông tin với cơ quan điều tra. Về phần cháu bé,
Sau khi xảy ra sự việc, cháu bé luôn sợ sệt khi tiếp xúc với mọi người. Các cô bác trong hội phụ nữ huyện động viên dỗ dành, nhưng cháu bé vẫn không thể kể về ngọn ngành sự việc. Khó khăn là nhiều, giúp cho đồng bào nhận thức về vấn đề nó cũng còn hạn chế, và gia đình thì cũng mới đầu thì cũng còn e ngại là có khi vùng sâu vùng xa không chỉ biết rồi, tức là khi xảy ra thế là cũng không muốn để mà mọi người biết để sự việc như thế, nên là cũng quá.
Trình thế động viên bảo cái này là trường hợp thế là vi phạm pháp luật, đối tượng gây ra sự việc này vi phạm pháp luật, không thể là không khai báo để chúng tôi còn tiếp tục giải quyết những việc tiếp theo.
Song song với đó, Công an huyện Trùng Khánh cùng cơ quan khám nghiệm đã tổ chức thu thập các.
Dấu vết nghi vấn tại hiện trường là nhà của đối tượng Phán, phục vụ công tác điều tra.
Sự việc xảy ra với cháu Đan khiến người mẹ trẻ miền Sơn Cước nặng trĩu nỗi buồn. Người mẹ ấy.
Đã không thể trả lời được câu hỏi vì lẽ gì mà Phán lại gây hại cho người con gái chị.
Người mẹ ấy cũng không hiểu phải làm gì để giúp đứa con gái ngây thơ vạch mặt.
Được kẻ thù ác nếu cơ quan công an không vào cuộc. Hiểu được tâm lý của cháu bé.
Chỉ cần mở lòng khi tiếp xúc với phụ nữ. Công an huyện Trùng Khánh đã.
Bố trí cán bộ nữ gần gũi động viên cháu. Sự vỗ về ân cần của nữ chiến sĩ công.
An đã khiến cháu Đan kể lại toàn bộ sự việc. Cháu đã bị đối tượng Phán dụ vào nhà chơi.
Sau đó hắn rủ cháu lên gác xép để giở trò đồi bại.
Trong quá trình lấy lời khai thì cũng động viên, xong đó là sau khi lấy lời khai xong thì chúng.
Tôi đấy là nguyên tắc rồi, sau khi lấy lời khai xong thì lại phải đi giám định để mà ra.
Có cái kết luận theo cơ sở, có cơ sở pháp lý là có cái hành vi hiếp dâm như thế nào thì ban lãnh đạo tôi thống nhất là thôi thì tạo điều kiện cho gia đình đưa cháu đi để mà ấy, thì chúng tôi đã bố trí.

sau các bước điều tra ban đầu

Xác minh điều tra làm rõ và đưa đối tượng này ra ánh sáng để cho các kẻ khác để răn đe giáo dục người khác.
Sau các bước điều tra ban đầu, Công an huyện Trùng Khánh.
Đã chuyển vụ án lên cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cao Bằng để tiếp tục củng cố tài liệu, chứng cứ theo thẩm quyền điều tra, đưa các đối tượng ra trước ánh sáng pháp luật.